Hecta đất vốn là sân đỗ quân sự vừa được Bộ Quốc phòng bàn giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Hàng không để làm đường lăn, sân đỗ máy bay dân dụng nhằm đáp ứng nhu cầu tăng thêm 10 triệu hành khách.
Hạn chế quá tải sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh.
Với diện tích đáp ứng cho 50 vị trí đỗ máy bay, năm 2016, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã vận chuyển hơn 32 triệu hành khách.
Và con số sẽ tiếp tục tăng trong những năm tới.
Phát biểu tại buổi lễ có Thượng tướng Trần Đơn, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, ông Lê Đình Thọ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải tham dự.
Ông Lại Xuân Thanh, Cục trưởng Cục Hàng không cho biết, 21 hecta đất được Bộ Quốc phòng bàn giao sẽ giải quyết được áp lực vận tải hành khách.
Tại sân bay cũng như góp phần phát triển ngành hàng không.
Theo dự kiến trong năm 2018, với các hạng mục xây dựng thêm sẽ nâng công suất sân bay Tân Sơn Nhất lên 40 đến 50 triệu hành khách trong một năm trong thời gian tới.